Sông A Tổng, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm vừa bị lực lượng công an bắt giữ tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vào sáng nay.
Đối tượng Sông A Tổng trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, bị truy nã theo quyết định truy nã ngày 31 tháng 8 năm 2018 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại nhà của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ ba khẩu súng tự chế cùng một số vật chứng liên quan khác.